không có chuyên môn là sẽ dễ nhầm với bệnh dại bệnh quấn ván bệnh virus carré chứ chó nó gây phim phổi
Không phải ai cũng bị cắn, nên việc thả rông chó ngoài đường vẫn đang là nguy cơ cao cho bệnh dại phát triển. Các chuyên gia y tế đưa ra cảnh báo, bất cứ ai khi tiếp xúc với chó mèo thì cũng có thể bị cắn, cào và gây nên bệnh dại nếu con chó đó có virus dại. Có một số người nếu hoặc là không có chuyên môn ấy là sẽ dễ nhầm với bệnh dại, với bệnh ví dụ như bệnh uốn ván, bệnh virus carê trên chó nó gây viêm phổi, nhưng mà giai đoạn cuối có thể có dấu hiệu như là cũng co giật, cũng chảy dãi, cũng đơ đơ, sốt cao, giống gần như dại, dễ bị nhầm.
Anh Ngô Hoàng Long ở Long Biên, Hà Nội, cách đây vài ngày, anh bị chó nhà hàng xóm cắn.
Do biết được sự nguy hiểm của việc bị chó cắn có thể là chó dại, nên anh đã nhanh chóng đến cơ sở y tế để khám và tiêm vaccine phòng bệnh dại. Mình bị chó cắn là cái chó nhà hàng xóm thôi. Chó đấy thì hàng ngày là mình vẫn hay qua nhà hàng xóm chơi, nhưng mà không hiểu là hôm đấy vì sao mà con chó ấy nó tự mình đi qua thì nó lại cắn mình vào chân. Thì lúc đầu mình thì cũng chỉ vệ sinh bằng xà phòng, bông và rửa bằng cồn thôi. Mình có đọc tìm hiểu trên mạng thì chỉ cần là đầu tiên.
Là phải tiêm vaccine trước. Năm 2017, cả nước có 74 người chết do bệnh dại và hơn 500.000 người phải điều trị dự phòng.
Để phòng tránh bệnh, cần lưu ý tiêm phòng dại cho vật nuôi theo quy định.
Không thả rông chó mèo, nếu cho đi ra ngoài cần dọ mõm.
Theo dõi chó mèo nếu có dấu hiệu bất thường.
Khi bị chó cắn, không tự ý dùng các loại thuốc nam để điều trị.
Cần đến ngay cơ sở y tế để được khám và tiêm phòng.